Tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố tổ chức lễ tuyên dương.
Công dân trẻ tiêu biểu thành phố năm 2018. Tới dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Công dân trẻ thành phố được tuyên dương đã có nhiều hoạt động xuất sắc trên các lĩnh vực học tập. Tôi dám
Nghiên cứu, rèn luyện và cống hiến, qua đó nhằm lan tỏa những phẩm chất của công dân trẻ tiêu biểu.
Trong xã hội, góp phần định hướng lối sống cho thanh thiếu nhi sống đẹp, sống có lý tưởng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực.
Của các công dân trẻ tiêu biểu thành phố trong thời gian qua, đồng thời mong muốn các gương mặt trẻ.
Sẽ phát huy vai trò của thế hệ trẻ, triển khai thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp để phát triển thành phố.
Đây cũng là tiền đề tốt cho việc triển khai kế hoạch kinh tế xã hội năm 2019 và những năm tiếp theo của thành phố.